Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Phê chuẩn kết quả bãi nhiệm chức vụ Chủ tịch, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Cụ thể, tại quyết định số 240 ngày 20 tháng 3 năm 2024, Phó Thủ tướng phê chuẩn kết quả.
Bãi nhiệm chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Nguyễn Thanh Bình.
Tại quyết định số 241 ngày 20 tháng 3 năm 2024, Phó Thủ tướng phê chuẩn kết quả bãi nhiệm chức vụ.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang, nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Trần Anh Thư.
Các quyết định trên có hiệu lực thi hành kể từ ngày 20 tháng 3.